Báo cáo tình hình điều trị các bệnh nhân nhiễm COVID-19, theo tiến sĩ bác sĩ Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng.
Tính đến thời điểm này, 3 ca nặng tạm thời ổn định, trong đó bệnh nhân 416 chạy ECMO sau 3 ngày.
Các chỉ số đã cải thiện, khả năng sẽ dừng chạy ECMO trong những ngày tới.
Bệnh nhân 418 có tiền sử mắc nhiều bệnh lý nền, chưa có chỉ định ECMO.
Bệnh nhân 416, bệnh nhân 418 đã hết sốt.
Trường hợp thứ ba mắc nhiều bệnh nền như suy thận mãn giai đoạn cuối, sơ gan, suy tim.
Hiện các thông số tạm ổn định, chưa phải chạy ecmo.
Hiện Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy đang tích cực hỗ trợ cho Bệnh viện Đà Nẵng.
Về công tác phân luồng bệnh nhân, cách ly, giám sát nhiễm khuẩn, hồi sức tích cực cho các bệnh nhân nặng.
Để bảo đảm năng lực điều trị, thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương thiết lập trung tâm điều trị covid mười chín.
Tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ và vừa.
Đồng thời, bệnh viện đã tiến hành phân luồng, giải tỏa bệnh nhân, bảo đảm điều kiện về cách ly, điều trị cho các ca bệnh COVID-19.